Sau khi phát hiện ổ dịch trong cộng đồng, mặc dù Thừa Thiên Huế trời đang mưa rất to.
Một số nơi đã ngập lụt cục bộ.
Nhưng từ tối ngày 16 tháng 10 đến chiều ngày 17 tháng 10.
Công an thị trấn Lăng Cô phối hợp với cán bộ y tế vượt lũ, khẩn trương truy vết F1 F2.
Hiện đã xác định được hơn 110 F1 và khoảng 350 F2.
Trong khi đó, tại quốc lộ 1A qua các xã Lộc Trì, Lộc Điền.
Hiện nước lũ ngập từ 0,3 đến 0,5 mét.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Phú Lộc đã túc trực để hướng dẫn.
Phương tiện lưu thông qua các đoạn ngập lũ.
Bên cạnh đó, nhiều người dân vẫn tiếp tục về quê bằng xe máy.
Nên chính quyền huyện Phú Lộc đã sát cánh chia sẻ, giúp đỡ người dân qua vùng ngập lụt.
Ông Phan Công Mẫn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc cho biết.
Hiện huyện cũng đã có bố trí các điểm dừng chân tại các chốt kiểm soát y tế.
Còn được bố trí giường xếp và đầy đủ các nhu yếu phẩm.
Để giúp người dân trên đường về quê có thể lưu trú trong những ngày mưa lũ đảm bảo an toàn.

nhà trường đã không những là giúp đỡ về tinh thần mà còn kể về vật chất

Khi mà thành phố đang trở lại trạng thái bình thường mới.

Giàu tình yêu thương mà thầy đang xây dựng sẽ là động lực để các thầy cô, các em học sinh có thể cố gắng vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống. Những hình ảnh về người thầy giáo tận tâm trong sống đẹp cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.